Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân và Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Thừa Thiên Huế.
Long trọng tổ chức lễ truy tặng danh hiệu nhà nước Bà mẹ Việt Nam anh hùng cho 108 mẹ.
Và trao huân chương độc lập cho các gia đình có công với cách mạng.
Nhân kỷ niệm 43 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước, 30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2018.
Trong đợt này, tỉnh Thừa Thiên Huế có 108 người mẹ ở các huyện, thị xã và thành phố Huế.
Vinh dự được Đảng, Nhà nước truy tặng danh hiệu cao quý Bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Đó là những người mẹ đã có nhiều công hiến, hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đến nay tại Thừa Thiên Huế đã có 223 người mẹ được phong tặng và truy tặng danh hiệu Bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Tất cả các mẹ còn sống đều được các cơ quan đơn vị phụng dưỡng đến cuối đời.
Tại buổi lễ, lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế đã trao danh hiệu vinh dự nhà nước Bà mẹ Việt Nam anh hùng cho thân nhân của các mẹ.
Đồng thời trao 15 huân chương độc lập gồm một huân chương độc lập hạng nhất, một huân chương độc lập hạng nhì và 13 huân chương độc lập hạng ba cho thân nhân 15 gia đình có công với cách mạng.